Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự sáng của truyền hình nhân dân.
Bản tin hôm nay, Chủ nhật ngày 22 tháng 10 có những nội dung đáng chú ý sau. Ngắm màu xanh của núi rừng Tây.
các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Một điểm tăng thêm sức hấp dẫn của Romeo và Juliet là phần âm nhạc ấn tượng.
Âm nhạc của vở kịch là sự đan xen của lời Anh và lời Việt, vừa lãng mạn vừa trẻ trung.
Đặc biệt, lần đầu tiên ở một vở kịch kinh điển tại Việt Nam, người thể hiện ca khúc bước ra sân khấu hát đan xen với tình huống kịch.
Buổi biểu diễn đã đem lại nhiều cảm xúc mới cho khán giả.
Một câu chuyện không chỉ ca ngợi tình yêu lãng mạn và trong sáng.
Mà còn gửi gắm thông điệp nhân văn, tình yêu trong sáng chân thành và đẹp đẽ có thể làm tan chảy hận thù, định kiến.
Với ý tưởng tạo sinh kế cho cộng đồng bằng cách đem lại sức sống mới cho mặt hàng thổ cẩm.
Dự án Ngôi sao miền núi đã giúp các trẻ em vùng cao được tiếp xúc với nghệ thuật và dùng nghệ thuật để giúp cộng đồng.
Chương trình Ngôi sao miền núi tập trung vào giảng dạy mỹ thuật tình nguyện cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Ở khu vực miền núi, vùng sâu, vùng xa của Việt Nam.
Gồm Hà Giang, huyện Quản Bạ, huyện Đồng Văn, huyện Mèo Vạc, huyện Hoàng Su Phì.
Thành phố Hà Giang, vùng biển huyện đảo Cô Tô, tỉnh Quảng Ninh.
Vì cái mục đích của dự án thì là muốn mang lại một cái gọi là ý thức về thẩm mỹ cho các em bé trên vùng cao.
Thứ hai nữa là cũng muốn nhấn mạnh vào cái trách nhiệm xã hội của từng người nghệ sĩ.
Cho nên thì trong cái quá trình mình làm việc thì thực sự cũng nhìn thấy được những cái sự thoải mái của các em bé.
Ở trong cái câu chuyện về mỹ thuật.
Thứ hai nữa là những cái sáng tác và tác phẩm của.
Họa sĩ cũng có một số thay đổi.
Và tất nhiên là khi mình giới thiệu ra công chúng.
Thì những cái phản hồi của công chúng ở trong Việt Nam hoặc là ở nước ngoài đều rất là tích cực.
Tổng số học sinh tham gia các lớp học mỹ thuật do dự án tổ chức là trên 600 em.
Độ tuổi từ 6 đến 10 tuổi.
Với trên 8 tác phẩm tranh trên giấy A4.
Đặc biệt, dự án đã triển khai cho các em vẽ trên vải lanh bằng chất liệu màu nước, acrylic, màu tự nhiên, sáp ong.
Thì mình thấy có một cái ấn tượng đầu tiên đấy là.
Cái thiên nhiên Việt Nam rất là đẹp.
Và đặc biệt đẹp hơn qua những cái bức tranh của các họa sĩ cũng như là các tranh của các em bé.
Thì đối với tranh của các em bé, mình thấy có một cái đúng là nhìn ra là nhận ra ngay được.
Đấy là những tranh của trẻ em.
Với những cái nét vẽ hồn nhiên ngây thơ và đặc biệt là lại vẽ ở trên cái chất liệu vải lanh.
Chúng tôi cho các em vẽ trên giấy và trên toan vẽ.
Sau đó thì tôi vẽ một hai lần sau.
Cho thực hiện ngay trên cái vải lanh.
Và cũng rất là bất ngờ thì bởi vì là gần như là cái màu tự nhiên và cái chất vải lanh.
Nó có cái sự tương tác, cái màu nó ngấm vào trong chất vải.
Nó tạo ra cái hiệu quả rất là bất ngờ cho các cái bức tranh của các em vẽ.
Và chúng tôi cũng rất là bất ngờ vì thu được cái thành công cũng gọi là cũng tương đối trong cái chuyến đi này.
Khi mình.
cái bức tranh của các em bé
Sáng tạo của em đưa lại cho các em trong cái đời sống hàng ngày.
Các em sẽ lấy vào một cái nghề cho các em có thể.
Làm cho cái cuộc sống của các em nó đỡ vất vả hơn.
Việc triển lãm và giới thiệu sản phẩm thời trang.
Cùng các tác phẩm mỹ thuật trên vải lanh của các em học sinh.
Mở ra một triển vọng mới cho dự án.
Là hỗ trợ các cộng đồng địa phương, các cộng đồng vùng cao khởi nghiệp.
Trên nền tảng văn hóa truyền thống.
Chuyển sang một số thông tin về an ninh trật tự.
Vừa qua, lực lượng chức năng thành phố Kiên Giang đã phát hiện.
Và thu giữ 13.000 gói thuốc lá nhập lậu đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ.
Theo đó, tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ.
Phối hợp với phòng cảnh sát giao thông đường bộ công an tỉnh Kiên Giang.
Đã kiểm tra, phát hiện xe tải mang biển kiểm soát 68 C.
đang lưu thông trên tuyến đường tránh thành phố Rạch Giá.
chở 13 bao thuốc lá có nguồn gốc từ.
Campuchia. Phần lớn các bao thuốc lá mang nhãn hiệu Hero và Z.
Tổng giá trị tăng vật khoảng 150 triệu đồng.
Hiện lực lượng chức năng đã tiến hành thu giữ toàn bộ số thuốc lá nhập lậu nói trên.
để xử lý theo quy định của pháp luật.
Lực lượng phòng chống ma túy Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị.
Phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm ma túy công an tỉnh.
cũng vừa bắt quả tang hai đối tượng là Dương Thế Quốc.
Sinh năm 1995, trú tại thôn Xuân Ngọc, xã Do Việt, huyện Gio Linh.
Và Võ Văn Nam, sinh năm 1984, trú tại xã Do Bình, huyện Gio Linh.
Có hành vi tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.
Tại khu vực thị trấn Lao Bảo.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 177 viên ma túy tổng hợp.
và một số tang vật khác.
Hiện các đối tượng cùng tang vật được đưa về đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo.
Để tiếp tục đấu tranh làm rõ.
Tại Phú Yên, công an thành phố Tuy Hòa đã ra lệnh bắt khẩn cấp.
và tiến hành điều tra.
Đối với Nguyễn Trí Hưng, chú ở số nhà 77 Ngô Quyền, phường 5, thành phố Tuy Hòa.
Là đối tượng ném chai xăng vào người anh Nguyễn Phan Huy, sinh năm 1990.
Ở số nhà 141 phường 2 thành phố Tuy Hòa khiến anh Huy bị bỏng nặng.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 18 h ngày 19 tháng 10.
Trong lúc anh Huy đang chơi tại nhà anh Trương Công Hiến.
Ở khu phố Ngô Quyền, phường 5, thành phố Tuy Hòa.
Lúc anh Hiến đi ra ngoài.
Còn một mình anh Huy ở lại.
Thì bất ngờ bị một người ném chai nhựa đựng xăng.
Theo Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên.
Anh Huy nhập viện trong tình trạng bị bỏng nặng.
Ở lưng, hai chân, hai tay, hai bên mang tai và sau gáy.
với tỷ lệ 36% cơ thể.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Điều tra làm rõ nguyên nhân.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Khắc phục hậu quả thiên tai tại huyện Mỹ Đức.
Hà Nội rét đầu mùa.
Nhiều trẻ em mắc bệnh về đường hô hấp.
Thưa quý vị và các bạn.
Theo Đài khí tượng Thủy văn Đồng Nai.
Trong 3 ngày từ 20 đến 22 tháng 10.
Triều cường tại hạ lưu sông Đồng Nai.
Có khả năng đạt mức cao xấp xỉ.
Báo động 3.
Việc triều cường dâng cao kết hợp.
Với mưa lớn những ngày qua.
Và lượng nước lớn do thủy điện Trị An.
Xả lũ từ thượng nguồn về.
Sẽ khiến một số khu vực trũng.
Của các xã ven sông Đồng Nai có thể ngập.
Do đó chính quyền các địa phương.
Có địa hình thấp trũng của thành phố Biên Hòa.
huyện Vĩnh Cửu, Long Thành, Nhơn Trạch.
Cần chủ động các biện pháp phòng chống ngập.
Trong đó cần phân công lực lượng.
Túc trực tại các điểm, khu vực sung yếu.
Để có các biện pháp xử lý kịp thời.
Khi có tình trạng ngập.
Bên cạnh đó, người dân cần chủ động.
Có biện pháp phòng ngừa.
Nhằm tránh những thiệt hại có thể xảy ra.
Đặc biệt, các hộ dân sống dọc ven sông Đồng Nai.
Các ao hồ, đầm nuôi thủy sản.
Các vườn trồng cây ăn trái hoa màu.
Phải có các biện pháp gia cố bờ bao nhằm chống ngập.
Cơn lũ vừa đi qua hơn một tuần.
Tại huyện Mỹ Đức.
Đã gây thiệt hại lớn về tài sản hoa màu.
Của người dân.
Việc khắc phục hậu quả tại huyện Mỹ Đức.
Đang được các cấp các ngành khẩn trương thực hiện.
Để đời sống sản xuất của người dân nhanh chóng.
Ổn định trở lại.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại huyện Mỹ Đức.
Cơn lũ dữ vừa qua.
Đã nhấn chìm gần hết.
Ngôi nhà của gia đình chị Toàn trong nước.
Buộc vợ chồng chị phải di rời lên tầng hai.
Của trường tiểu học gần đó.
Để ở tạm.
Hôm nay, dù nước chưa rút hẳn.
Nhưng vợ chồng chị vẫn quyết định trở về nhà.
Bởi suốt mấy ngày qua.
Nhà cửa, lợn gà không có ai trông nom.
Khiến vợ chồng chị rất sốt ruột.
Nhưng về nhà rồi.
Thì lại gánh thêm một nỗi lo khác.
Thỉu dọn dẹp từ sáng là mệt hết cả người.
Chả biết bao giờ cho cạn.
Để đi lại cho nó đỡ bẩn.
Theo thống kê của.
Ủy ban nhân dân huyện Mỹ Đức.
Số nhà ở của người dân bị ngập.
Còn hơn 1.100 hộ.
Các công trình trường học, thủy lợi.
Giao thông trên địa bàn huyện.
Cũng bị hư hại nghiêm trọng.
Trường tiểu học An Phú.
Là ngôi trường mà các con của anh Bàn đang theo học.
Gần một tuần nay.
Ngôi trường vẫn ngập trong nước.
Khiến các con anh phải nghỉ học.
Từ hôm các.
từ hôm nay
Coi như là ngập lụt một cái là.
Nhà trường họ báo nghỉ.
Coi như là bây giờ coi như muốn học cũng không có chỗ nào để học.
Mà các cô giáo không đến được nhà trường.
Nhà trường nó ngập đến hơn mét nước.
Thì làm sao có chỗ nào để mà dạy học.
Các cô giáo muốn dạy cũng chẳng có chỗ nào mà dạy.
Chúng tôi đã tăng cường.
Các cái việc mà huy động người dân.
Thực hiện lấy bốn tại chỗ.
Để giảm thiểu các cái tổn hại.
Do cái lũ gây ra.
Đồng thời thực hiện ngay.
Cái việc mà cứu trợ tại chỗ.
Đối với người dân.
Chúng tôi đã tổ chức.
Cứu trợ các thực phẩm thiết yếu.
Bằng cái nguồn năng lực của huyện.
Đồng thời là cung cấp các.
Ví dụ như là.
Về các cái thiết bị chiếu sáng.
Đèn pin, nến.
Các cái thuốc men.
Để đề phòng các cái dịch bệnh.
Để tiếp tục khắc phục hậu quả do mưa lũ.
Trong những ngày tới.
Huyện Mỹ Đức sẽ tiếp tục công tác.
Cứu trợ người dân vùng ngập úng.
Sớm ổn định cuộc sống, song song kiểm tra, rà soát, tổng hợp thiệt hại cây trồng, vật nuôi, thủy sản, kịp thời tu bổ, sửa chữa các công trình đê điều, thủy lợi, giao thông, xây dựng kế hoạch khoanh vùng, bơm tiêu.
để đề phòng các dịch bệnh
Dân thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với lực lượng vũ trang quân khu 7 và các lực lượng của bộ đội biên phòng đóng chân trên địa bàn.
Tổ chức diễn tập phòng thủ dân sự.
Ứng phó bão mạnh kết hợp triều cường.
Và tìm kiếm cứu nạn năm hai nghìn.
Để đánh giá khả năng huy động nguồn lực.
Phương tiện, trang bị cứu hộ cứu nạn.
Khắc phục hậu quả trong các tình huống phức tạp.
Theo phương châm bốn tại chỗ.
Từ kết quả diễn tập.
Cơ quan đơn vị tiến hành bổ sung, điều chỉnh.
Hoàn thành phương án phòng chống thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn.
Khắc phục sự cố rò rỉ hóa chất độc hại.
Và đầu tư mua sắm các trang thiết bị.
Nhằm chủ động ứng phó có hiệu quả.
Với các tình huống về thiên tai bão lũ.
Cũng như công tác bảo đảm quốc phòng an ninh.
Trên địa bàn thành phố.
Cuộc diễn tập này cũng có ý nghĩa rất là thiết thực.
Trong cái việc.
Ứng phó với biến đổi khí hậu.
Mà Thủ tướng Chính phủ.
Với có chỉ đạo trong hội nghị.
Thích ứng với biến đổi khí hậu.
Ở Việt Nam nói chung.
Đặc biệt là.
Nam Bộ nói riêng.
Diễn tập thành công.
Lần này nổi lên.
Mấy vấn đề.
Thứ nhất là phải nói.
Cuộc diễn tập này đã khẳng định cái.
Trách nhiệm cũng như nhận thức.
Và đặc biệt là.
Sự quan tâm.
Hiệu lực hiệu quả.
Của lãnh đạo cấp ủy, chính quyền.
Hệ thống chính trị.
Ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đối với công tác phòng thủ dân sự.
Ứng phó bão mạnh.
Cũng như tìm kiếm cứu nạn.
Tình huống giả định.
Khoảng 8 giờ ngày 18 tháng 10.
Xuất hiện bão mạnh có tên quốc tế là Nokten.
Cơn bão số 13.
Với gió mạnh cấp 10, cấp mười một.
giật cấp 12, cấp mười ba.
Lượng mưa từ 300 đến 350 mm.
Nước biển dâng cao khoảng 2,7 mét.
Kết hợp triều cường có thể lên cao.
Từ 4,4 đến 4,7 mét.
Trong lúc tàu thuyền ngư dân di chuyển.
Vào tránh chú bão.
Xảy ra tình huống giả định có thuyền của ngư dân gặp nạn.
Và có ngư dân rơi xuống biển.
Lập tức tàu cảnh sát biển.
Tàu tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Và cả máy bay trực thăng chuyên dụng của lực lượng quân đội.
Nhanh chóng lao tới cứu hộ thành công.
Đưa ngư dân lên bờ sơ cấp cứu kịp thời.
Và lai dắt tàu thuyền của ngư dân vào bờ an toàn.
Tại cuộc diễn tập chung này.
Chúng ta thấy được cái biểu dương lực lượng.
Rất là rõ của cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Ở thành phố Hồ Chí Minh.
Từ thành phố đến tận quận, xã phường.
Ta thấy được cái sự kết hợp rất là chặt chẽ.
Của quân khu 7.
Trong quá trình phối hợp với Thành phố Hồ Chí Minh.
Để chỉ đạo, để tạo nên sức mạnh tổng hợp.
Chúng ta thấy được cái lực lượng hùng hậu tham gia.
Của bốn tại chỗ của nhân dân.
Một vai trò nòng cốt của lực lượng quân đội.
Trong đó của quân khu 7.
Của biên phòng.
của quân khu bảy
của cảnh sát biển
Của phòng không không quân.
Của các lực lượng quân binh chủng ở trên địa bàn.
Và lực lượng công an tham gia cũng hết sức tích cực, hiệu quả.
Diễn tập được vận hành cơ chế theo ba cấp.
Thành phố, quận huyện, xã thị trấn.
Phần diễn tập thực binh.
Thông báo kêu gọi tàu thuyền vào nơi trú tránh.
Tổ chức neo đậu thiết lập bệnh viện giã chiến.
Cứu trợ nhân đạo giúp dân khắc phục hậu quả thiên tai.
Xử lý sự cố cháy nổ do dỉ hóa chất.
Và cứu nạn cứu hộ.
Hạn chế thấp nhất thiệt hại về người.
Và tài sản của nhà nước và của nhân dân.
Hà Nội vừa trải qua đợt không khí lạnh đầu tiên.
Dù nhiệt độ không giảm quá thấp.
Nhưng do chênh lệch nhiệt độ khá lớn.
Thời tiết nóng chuyển lạnh đột ngột.
Khiến cho trẻ em không kịp thích ứng với thời tiết.
Theo ghi nhận trong đợt rét đầu mùa vừa qua.
Số bệnh nhân nhi nhập viện gia tăng đáng kể.
Và chủ yếu là các bệnh liên quan đến đường hô hấp.

Em bé này chỉ nặng 8 kg.
Do bị suy dinh dưỡng từ trong bào thai.
Sức đề kháng kém.
Nên theo mẹ bé cho biết.
Hễ trời trở lạnh.
Bé rất dễ bị các vấn đề về hô hấp và phổi.
Ho kéo dài.
Sau khi được chăm sóc tại Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn Hà Nội.
Đến nay bé đã cắt sốt đỡ.
Ho. Nó bị sốt 2 ngày.
Sốt cao là 39 độ 5.
Sốt với ho.
Người nó cứ mệt nử ra.
Bác sĩ kết luận là cháu bị cúm A.
Và bị viêm phổi.
Nguyên nhân thì là chắc.
cháu bị sốt
Tiết với cháu yếu.
Cháu bị suy dinh dưỡng cho bào thai.
Thời tiết thay đổi.
Cháu hay bị tái đi tái lại.
Từ trước đến giờ hai đứa mình giữ nó rất cẩn thận.
Nhưng mà cũng không hiểu sao cũng cứ.
Được vài hôm cả anh em thế.
Nó lại bị.
Theo các bác sĩ.
Thời tiết chuyển mùa.
Do nền nhiệt thay đổi đột ngột.
Khiến cho các virus dễ phát triển.
Trẻ em cơ thể còn non yếu.
Chưa kịp thích ứng với sự thay đổi của khí hậu.
Khiến cho virus dễ xâm nhập.
Bên cạnh đó.
Việc giữ ấm cho trẻ đúng cách.
Cũng là điều các phụ huynh cần lưu tâm.
Chỉ tính riêng tại bệnh viện Sanh Pôn.
Trong khoảng một tuần Hà Nội trở rét.
Số bệnh nhân nhi đến khám tăng 20.
Chủ yếu các bệnh về đường hô hấp.
Trong trường hợp này.
Những ngày thời tiết thay đổi thì cũng.
Hạn chế cho trẻ ra ngoài.
Nếu không thực sự cần thiết.
Về sử dụng điều hòa thì là.
Nên để cái mức nhiệt độ phù hợp.
Khoảng 27 đến 28 độ C.
Không nên để cao quá.
Và cái thời tiết mà.
Nếu mà khô quá.
Thì nên vệ sinh mũi họng cho bạn ấy hàng ngày.
Bằng việc là sử dụng.
Nước muối sinh lý ấm.
Và hút mũi.
đối với những trẻ nhỏ
Ngoài ra thì.
Với những bạn lớn hơn.
Có thể là.
Cho súc họng.
Cái việc vệ sinh.
Tại chỗ rất là quan trọng.
Để phòng bệnh hô hấp.
Phụ huynh cần lưu ý.
Giữ thân nhiệt trẻ ổn định.
Không để quá lạnh hoặc quá nóng.
Nếu thời tiết khô.
Trẻ nhỏ cần được vệ sinh.
Mũi họng thường xuyên.
Bằng nước muối sinh lý ấm.
Lưu ý bổ sung thêm chất dinh dưỡng.
Để tăng sức đề kháng.
Đặc biệt trẻ phải được.
Tiêm ngừa phế cầu.
Cúm để phòng bệnh.
Trong phần tin quốc tế.
đại hội mười chín
Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Tin tưởng vào thành công.
Của công cuộc xóa đói giảm nghèo.
Tây Ban Nha sẽ giải tán.
Chính quyền Catalonia.
Thưa quý vị và các bạn.
Tại phiên họp.
Ngày 21 tháng 10.
Đại hội đại biểu toàn quốc.
lần thứ mười chín
Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Một lần nữa khẳng định.
Chủ trương xóa đói giảm nghèo.
Để đạt được mục tiêu.
Xây dựng xã hội khá giả toàn diện.
Vào năm 2020.
Hướng tới hoàn thành xây dựng toàn diện.
Đất nước xã hội chủ nghĩa hiện đại hóa.
Thịnh vượng, hùng mạnh.
Dân chủ tiến bộ về văn hóa.
Hài hòa và tươi đẹp.
Dù thừa nhận điều kiện kinh tế.
Còn nhiều khó khăn.
Nhưng hầu hết các đại biểu.
Từ các địa phương nghèo của Trung Quốc.
Đều tin tưởng.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Nước này sẽ đạt được mục tiêu.
Xóa đói giảm nghèo vào năm 2020.
Tính đến cuối năm 2016.
Sau khi hoàn thành mục tiêu.
Đưa 55 triệu người dân thoát ngưỡng nghèo.
trong giai đoạn hai nghìn mười hai hai nghìn mười sáu
Hiện Trung Quốc còn 43 triệu người nghèo.
Sống tại các khu vực nông thôn.
Thu nhập bình quân đầu người.
Đạt 8.200 nhân dân tệ.
Tương đương 1.240 đô la Mỹ một năm.
Vào năm 2016.
Tăng gần 4 lần.
So với mức 2.400 nhân dân tệ.
Của năm 2010.
Các chính sách của chính phủ.
Cũng vươn tới những khu vực xa xôi hẻo lánh.
Giúp người chăn nuôi và các chủ trang trại phát triển.
Hỗ trợ trẻ em nghèo theo học bậc giáo dục.
Sau phổ thông.
Hỗ trợ tìm việc làm và khởi nghiệp.
Các đại biểu đánh giá cao.
Chính sách xóa nghèo nhất quán.
Của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Nhận định vai trò quan trọng.
Của các biện pháp hỗ trợ tài chính.
Giúp người dân thoát nghèo.
Thủ tướng Tây Ban Nha Mariano Rajoy.
Vừa triệu tập cuộc họp nội các.
Nhằm chuẩn bị các phương án.
Ngăn cản Catalonia ly khai.
Và áp đặt quyền kiểm soát trực tiếp.
Của Trung ương đối với vùng này.
Trong cuộc họp báo sau đó.
Thủ tướng Tây Ban Nha thông báo.
Sẽ giải tán chính quyền tại Catalonia.
Và tổ chức bầu cử trong vòng 6 tháng tới.
Thủ tướng Rajoy thừa nhận.
Không còn cách nào khác.
Vì những lãnh đạo ly khai tại Catalonia.
Đã hành động một cách đơn phương.
Trái pháp luật và tìm cách chống đối chính quyền.
Khi tiến hành cuộc trưng cầu ý dân trái phép.
Ông Rajoy cho biết.
Không xóa bỏ quyền tự trị của Catalonia.
Mà chỉ loại bỏ những lãnh đạo địa phương.
Đã hành xử ngoài vòng pháp luật.
Thủ tướng Tây Ban Nha cũng tuyên bố.
Việc kích hoạt điều 155 của hiến pháp.
Là quyết định chưa từng có tiền lệ.
Nhằm khôi phục trật tự.
Bảo đảm sự trung lập của các cơ quan.
Bảo vệ những hoạt động kinh tế, công vụ.
Cũng như quyền dân sự của người dân trong khu vực.
Chính phủ Tây Ban Nha cũng đã đạt.
Thống nhất với đảng Xã hội đối lập.
Về tổ chức bầu cử tại vùng Catalonia.
vào tháng một năm hai nghìn mười tám
Bất chấp những khác biệt còn tồn tại.
Dẫn đến vòng 4 tái đàm phán.
Hiệp định Thương mại Tự do Bắc Mỹ.
Gọi tắt là NAFTA.
Vừa diễn ra khép lại trong bế tắc.
Mexico vẫn bày tỏ tin tưởng.
Các bên tham gia thương lượng.
Có thể nỗ lực tìm tiếng nói chung.
Để cứu vãn thỏa thuận.
Bộ trưởng Kinh tế Mexico.
Ildefonso Guajardo khẳng định.
Các bên đều hiểu mức độ phức tạp.
Của việc tái đàm phán.
Song sẽ có thể tìm được tiếng nói chung.
Phía Mexico tin tưởng sẽ giải đáp được.
Những khúc mắc về vấn đề thâm hụt thương mại.
Đặc biệt đối với Mỹ.
Để tìm ra chính sách tái phân bổ thương mại hợp lý.
Thông qua các biện pháp mở rộng.
Trao đổi thương mại thay vì cắt giảm.
Hiện Mỹ, Canada và Mexico.
Đang tiến hành các vòng đàm phán.
Với hy vọng sẽ có thể điều chỉnh và cập nhật.
Nội dung hiệp định thương mại tự do ba bên.
Phù hợp với bối cảnh kinh tế hiện đại.
Sau hơn 20 năm ký kết.
Hội nghị thượng đỉnh châu Âu vừa kết thúc.
Tại Bruxelles, Bỉ đã ra quyết định.
Cắt giảm hỗ trợ tài chính cho quá trình.
Thổ Nhĩ Kỳ chuẩn bị gia nhập Liên minh châu Âu.
Sau những căng thẳng liên tiếp trong thời gian gần đây.
Giữa Thổ Nhĩ Kỳ và một số nước thành viên EU.
Thổ Nhĩ Kỳ từ lâu đã muốn gia nhập EU.
Và EU cũng đã dành ra 4,5 tỷ euro.
Hỗ trợ Thổ Nhĩ Kỳ chuyển đổi dần dần.
Cho phù hợp với tiêu chuẩn thành viên.
Thế nhưng mọi việc đã xấu đi.
Sau vụ đảo chính hụt tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Hồi tháng 7 năm ngoái.
Hiện nhiều nước châu Âu cho rằng.
Những biện pháp trấn áp đối lập của Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ.
Đang đi ngược lại với những giá trị dân chủ.
Mà Liên minh châu Âu theo đuổi.
Liên minh châu Âu đã quyết định bãi bỏ.
Quy chế miễn visa cho một số công dân Thổ Nhĩ Kỳ.
Và tạm treo khoản tiền hỗ trợ chuyển đổi.
Tỷ euro.
Tháng 3 năm ngoái.
Liên minh châu Âu và Thổ Nhĩ Kỳ ký thỏa thuận ngăn dòng tị nạn.
Ngoài khoản tiền 6 tỷ euro cho Thổ Nhĩ Kỳ.
Liên minh châu Âu còn cam kết.
Đẩy nhanh quá trình kết nạp nước này làm thành viên.
Giới phân tích đánh giá.
Việc hội nghị thượng đỉnh lần này quyết định siết lại hỗ trợ tài chính.
Có thể tác động xấu đến thỏa thuận ngăn dòng tị nạn.
Từ các nước phía đông tràn vào châu Âu.
Mức độ ô nhiễm không khí.
Tại thủ đô New Delhi của Ấn Độ.
Hiện đã tăng cao gấp 18 lần so với mức tiêu chuẩn.
Ước tính có tới 20 triệu cư dân.
Của New Delhi gặp vấn đề về hô hấp.
Thủ đô New Delhi của Ấn Độ.
Đang bị ô nhiễm không khí nặng nề.
Sau lễ hội ánh sáng Diwali của người theo đạo Hindu.
Bất chấp lệnh cấm bắn pháo hoa.
Của chính quyền địa phương.
Nhiều khu vực của thành phố vẫn chìm trong bầu không khí.
Khói dày đặc.
Mức độ ô nhiễm không khí đã tăng cao gấp 18 lần so với mức tiêu chuẩn.
Vì vậy, 20 triệu cư dân.
Của New Delhi đang gặp vấn đề về hô hấp.
Để ngăn nguy cơ ô nhiễm không khí.
Các tổ chức giám sát môi trường đã đề nghị.
Chính quyền địa phương ngừng vận hành.
Tất cả các nhà máy phát điện động cơ diesel.
Và nhà máy cơ diesel.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin.
Thời sự sáng của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Chúc quý vị và các bạn có một ngày nghỉ.
Cuối tuần vui vẻ và hạnh phúc bên.